Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, thời gian tới đơn vị này sẽ trang bị cho toàn bộ cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ ngoài đường camera cá nhân giám sát đeo trước ngực.
Loại camera nói trên có chức năng vừa ghi hình vừa ghi tiếng, được thiết kế nhỏ gọn, có màn hình hiển thị giống như một chiếc điện thoại di động, có thể gắn trước túi áo ngực hoặc đeo dây để trước ngực của cảnh sát giao thông.
Tới đây, Cục Cảnh sát Giao thông sẽ trang bị camera cho toàn bộ cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ ngoài đường để ghi lại hoạt động trong quá trình tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm và phát hiện hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, Công an tp Hà Nội đã thí điểm trang bị camera giám sát cho tổ công tác 141, bước đầu đã phát huy hiệu quả trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.